Quý vị và các bạn thân mến, Nghinh Ông là lễ hội của ngư dân vùng biển gắn liền với tục thờ các ông phổ biến, bằng nhiều tên gọi khác nhau như lễ rước cốt ông, lễ cầu ngư, lễ tế cá ông, lễ cúng ông, lễ nghinh ông thủy tướng. Nhưng tất cả đều.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đênh giữa biển khơi. Lễ hội truyền thống là loại hình sinh hoạt văn hóa, sản phẩm tinh thần của người dân, được hình thành và phát triển trong quá trình lịch sử.
Lễ hội là sự kiện thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của cộng đồng, tôn vinh những hình tượng thiêng, được định danh là những vị thần.
Đó cũng là sự kiện tưởng nhớ, tỏ lòng tri ân công đức của các vị thần đối với cộng đồng dân tộc.
Lễ hội Nghinh Ông hay còn gọi là lễ cầu ngư của người dân miền biển, từ miền Trung đến miền Nam nước ta là một trong số những lễ hội tiêu biểu như vậy.

Người dân miền biển sống gắn bó với nắng, gió và cát, với con tôm con cá mà mẹ biển bao la ban tặng.
Họ sinh ra và lớn lên trong làn nước mặn mòi của biển. Và cho đến lúc chết đi, họ lại trở về với cát và nước.
Dân biển là vậy, hạnh phúc hay bất hạnh, đói nghèo hay giàu sang đều nhờ vào biển.
Đối với họ, biển là nguồn sống, thân thuộc như người mẹ.
Nhưng cũng huyền bí như một nhân vật tối cao.
Nhiều quan điểm cho rằng tục thờ cúng cá ông, còn gọi là thần Nam Hải.
Bắt nguồn từ tín ngưỡng thờ cá của người Việt các tỉnh Bắc Bộ.
Ông là tiếng gọi tôn kính của ngư dân dành riêng cho cá voi.
Loài cá thường giúp họ vượt qua tai nạn khi lênh đênh trên biển cả.
Trong dân gian, người Việt cũng như người Chăm và người Hoa đều cho rằng cá voi không phải là loài cá bình thường mà là một loài cá thần.
Biểu hiện ở đây không phải là sức vóc to lớn và sức chịu đựng khác thường, mà là loài cá có suy nghĩ, có tình cảm.
Và đặc biệt là sự cảm nhận và tâm linh như con người.
Ở cái lăng này đó nó có cái sắc phong của vua Minh Mạng một.
Trong cái nội dung của cái sắc phong đó đó là nhớ ơn các ông cứu người.
Cứu vua Gia Long là ba của vua Minh Mạng đó.
Thì ông truyền lệnh lại tới các cửa sông, các đội Trường Đà đều phải làm lăng thờ các ông để nhớ ơn các ông cứu người.
Đó là một cái chứng tích rất là cụ thể, rõ ràng là các ông cứu người là cứu lúc mà Tây Sơn rượt Gia Long ra ngoài Côn Đảo đó.
Thì được bị bão bùng mưa gió này.
Kia nọ đó là các ông cứu người.
Theo dân gian truyền miệng, đức tin của những người con xứ biển luôn hướng về hai hình tượng tâm linh lớn nhất là mẹ Quan Âm Nam Hải và Đức Ngài Cá Ông.
Dù là ngư dân kéo lưới thả chài ở đâu đi chăng nữa, ai cũng tâm niệm khi đi biển gặp sóng to gió lớn.
Nếu cầu xin Đức Ngài hiển linh, thì Đức Ngài sẽ hiện lên trong hình hài của một con cá.
Voi khổng lồ dẫn đường tàu bè cập bến an toàn.
Chính vì sự lưu truyền đó mà cá ông hay cá voi trở thành một linh vật, một vị thần phù trợ hết sức linh thiêng đối với người đi biển.
Mỗi khi cá ông gặp nạn, xác trôi giạt vào bờ đều được những ngư dân tổ chức an táng thật trang trọng và tổ chức thờ cúng.
Từ truyền miệng, niềm tin này lớn dần và trở thành tín ngưỡng phổ biến của ngư dân.
Cầu mưa thuận gió hòa.
Cầu quốc thái dân an.
Đặc biệt, cầu mong sự an toàn cho những người đi biển.
Như vậy cái lễ cầu ngư là vùng biển chúng tôi là vùng nào cũng làm hết.
Trong cái mùa xuân cầu cho được mưa thuận gió hòa.
Cầu cho mùa màng được nhiều thắng lợi.
Cá làm đạt được ngư dân được.
Khấm khá lên.
Và đời sống kinh tế còn ngày phát triển.
Cùng nhau giữ gìn biển đảo.
Tùy theo từng địa phương mà lễ hội Nghinh Ông sẽ diễn ra vào một thời điểm nhất định trong năm.
Với nhiều nghi thức long trọng được đông đảo người dân trong và ngoài tỉnh đón chờ.
Tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, người dân tổ chức lễ hội vào tháng 8 âm lịch.
Tại Khánh Hòa, lễ hội được tổ chức vào tháng 12 âm lịch.
Ở Quảng Bình, Quảng Nam.
Bà con thường tổ chức vào những tháng sau Tết Nguyên đán.
Đối với cái phong tục đó thì mỗi nơi nó khác nhau.
Ở Quảng Bình, thứ nhất là ở Phan Thiết.
Ở Quy Nhơn thì ở ngoài đó nó có pha pha vô cái vấn đề của người Chăm.
Thành ra có bả trạo chèo trên bờ này kia nọ để tượng trưng cho vấn đề kêu là bà con ngư dân.
Còn đặc biệt đối với ở Cần Giờ.
Ở đây đó, bắt đầu từ Cần Giờ đây đó mà xuống tới Cà Mau đó.
Cái lễ hội ở đây nó hoàn toàn có tính cách Nam Bộ.
Là không có vấn đề bã trạo.
Và cúng hoàn toàn đặc trưng cho những người Nam Bộ mở cõi từ các chúa Nguyễn tới bây giờ.
Vào những ngày lễ hội diễn ra, không có con thuyền nào ra khơi, biển êm lặng sóng.
Người dân sơn sửa lại ghe, tàu.
Trang hoàng cờ hoa cho ghe tàu thật đẹp để đón cá ông về.
Bữa nay là ví dụ như chuẩn bị nghinh ông, hình như hầu như ghe nào cũng ở địa phương này, ghe nào cũng mới về quê này hết á.
Là ra đề để rước làm cũng như cúng nghinh ông vậy đó.
Tục lệ từ xưa đã tới giờ rồi, hồi đó mấy chục, nhiều chục năm nay rồi.
Cứ ở bất cứ dân ở địa phương ở đây mà hãy làm nghề biển ở đâu cũng có.
Ngày này cũng phải về đây hết á.
Không về nó làm như có một cái gì đó nó khó chịu lắm.
Thực tế giống như mình không trọn vẹn quê hương hay là cái gì đó.
Trong 3 ngày hội, sáng sớm người dân đã kéo về nơi được chọn là địa điểm tổ chức lễ hội.
Những người phụ nữ hàng ngày tất bật với cá tôm.
Thì giờ sắm xanh quần áo để đi hội.
Dù ở địa phương nào.
Thì lễ hội Nghinh Ông.
Cũng đều diễn ra với các trình tự.
Như phần lễ với các nghi thức lễ rước kiệu của Nam Hải tướng quân xuống thuyền rồng ra biển.
Lễ tế diễn ra trang trọng sau lễ rước với nghi thức cổ truyền.
Các lễ cầu an diễn ra tại lăng ông Thủy Tướng.
Trong lễ hội Nghinh Ông ở huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Những người mặc trang phục binh lính thời vua Gia Long.
Cùng nghìn kiệu Đức Ông Nam Hải.
Cùng các sắc phong lên tàu chính được trang hoàng nhiều hoa và cờ phướn.
Theo sau là nhiều ghe và tàu thuyền khác.
Tàu sẽ thực hiện nghi thức trực tiếp ở ngoài biển.
Tàu chính dẫn đầu đoàn tàu ra biển qua hướng Vũng Tàu.
Sau khi chạy một vòng ra biển và làm lễ xong.
Đoàn tàu quay trở về bến Cần Giờ để chuyển sang cuộc diễu hành trên bờ.
Tại đây, hai con rồng dài uốn lượn nhịp nhàng, mở đường cho các đoàn tôm, cua, cá theo sau.
Hoạt động này diễn tả mong muốn một mùa cá bội thu và bình yên về cho dân làng.
và ý nghĩa thiêng liêng của tục lệ cầu ngư. Phần tế đủ nghi thức lễ lục cúng, đọc văn tế ca ngợi công đức của thần.
Cầu xin cho thần ban cho vạn trài mùa bội thu.
Thuyền ra khơi xuôi chèo mát mái, khi trở về tôm cá đầy ghe.
Phần tiếp theo là lễ cúng.
Khi vị chủ lễ lên chủ trì phần cúng thì có một vị cao niên, tinh thần minh mẫn, trí tuệ đọc bài văn cúng gồm có 3 phần.
Mở đầu là cúng cá ông, tiếp theo là lễ cúng tiền hiền, hậu hiền, những bậc tiền nhân có công lập nên làng xã, và cuối cùng là cúng âm linh.
Lễ cúng kéo dài gần 1 giờ, sau đó là phần hội cầu ngư.
Trong phần lễ, tụi tôi tập trung vào hai cái vấn đề điểm nhấn.
Điểm nhấn thứ nhất là chúng tôi đưa vào cái vấn đề là viếng nghĩa trang liệt sĩ, rồi thứ hai là lễ thượng kỳ.
Thì cái viếng nghĩa trang liệt sĩ là nó thể hiện cái uống nước nhớ nguồn. Rồi thứ hai là ghi ơn những người đã hy sinh trên vùng biển cho Cần Giờ ngày hôm nay.
Thứ hai nữa là một cái vấn đề là thượng kỳ, tức là chúng tôi tập trung cho cái lễ này để là khai mạc cho cái lễ hội trong 3 ngày diễn ra trên.
Trên huyện. Cái thứ ba nữa thì chúng tôi có một cái lễ nữa mà đó là kêu là lễ mừng công.
Thì lễ mừng công thì tập trung vào tối ngày 15. Thì chúng tôi làm cái lễ này là để mang tính chất là báo công, để tổng kết một mùa đánh bắt và nuôi trồng thủy sản của ngư dân Cần Giờ, đồng thời đó là khen thưởng.
Sau phần lễ là phần hội đầy màu sắc với nhiều hoạt động thú vị.
Lễ thượng đại kỳ, lễ mừng công ngư.
Thả hoa đăng trên biển, tổ chức các trò chơi dân gian mang tính đặc trưng ngành nghề vùng biển, biểu diễn nghệ thuật.
Còn có nhiều hoạt động văn nghệ, thể thao, ca nhạc được diễn ra xuyên suốt trong khuôn khổ sự kiện, tạo điểm nhấn cho khách du lịch về sự kết hợp giữa ẩm thực và văn hóa nghệ thuật. Chúng tôi kết hợp cái lễ cúng bản cũ lễ xưa thì kết hợp với là đêm thả.

Quảng bá cho cái hoạt động là du lịch, là nghỉ dưỡng du lịch sinh thái trên cơ sở giáo dục truyền thống văn hóa lịch sử cho người dân Cần Giờ.
Với người dân Quảng Bình, làn điệu hò khoan chèo cạn là một loại hình diễn xướng bắt buộc, quan trọng không thể thiếu trong cả phần lễ và phần hội của các lễ hội cầu ngư hàng năm.
quảng bá cho hoạt động du lịch nghỉ dưỡng du lịch sinh thái trên cơ sở giáo dục truyền thống văn hóa nghệ thuật
quảng bá cho hoạt động du lịch nghỉ dưỡng du lịch sinh thái trên cơ sở giáo dục truyền thống văn hóa nghệ thuật
Theo cái tâm linh của người dân miền biển thì là ban khánh tiết của làng là lập ra là một cái nhóm văn nghệ dân gian gồm có phường chèo cạn, nhảy hoa đăng, múa quạt, cầu cho là quốc thái dân an, trời yên biển lặng, mùa màng bội thu.
Nếu gọi đầy đủ, tức là múa bông chèo cạn.
Bởi vì sao?
Vì trước đây cái múa bông là thường thường dành.
Sao gọi là múa bông?
Bởi vì trên đôi tay của họ có hai cái ngọn đèn.
Mà trước đây thì thắp bằng nến.
Và múa bông thì thường là xuất hiện ban đêm.
Khi nở cái ánh đèn nó lung linh ở trên tay người múa, nó mới mềm dẻo, nó mới đẹp.
Người ta theo cái đường ánh sáng ở đôi tay là thấy đẹp.
Còn chèo cạn thì phần lớn là nam.
Phần lớn là nam để thể hiện cái sự khỏe mạnh.
Cái sự chắc.
Chắn đẩy mái chèo để đưa con thuyền lướt tới.
Nên chi trong cái gọi là múa bông chèo cạn bao giờ nó cũng đi đôi với nhau.
Nhưng mà vì dân gian gọi thì nói thế nó dài quá.
Nên chỉ nói rằng hát chèo cạn cho nó nhanh, cho thực tế.
Bao giờ trong chèo cạn cũng có múa bông.
Mà khi đã múa bông thì phải có chèo cạn.
Thì lúc đó cái điệu múa bông chèo cạn nó mới hoàn thiện được.
Làn điệu này gồm những điệu hò múa quạt, hát chèo cạn, hò đưa linh.
Đây là một nội dung quan trọng không thể thiếu và làm nên bản sắc riêng, độc đáo của các lễ hội cầu ngư ở Quảng Bình.
Đúng như tên gọi của loại hình diễn xướng này.
Treo cạn chính là diễn tả và mô phỏng trên cạn những hoạt động treo thuyền của người đi biển làm nghề đánh cá.
Mỗi điệu múa lại mô phỏng một hoạt động lao động sản xuất của ngư dân như chèo thuyền, bắt cá.
Các câu hò điệu múa đều mang nội dung cầu cho một năm bình yên, tôm cá đầy thuyền, nhân dân no ấm.
Anh em ơi, hôm nay là ngày tốt tháng lành, hạ thủy xuất thần.
Trước thì giờ Giang Sơn phù hộ, sau thì nhờ các thợ làm ra.
Nhờ bà con chung sức chung công để quyết tâm ra đây này, thuyền lao ra biển Đông làm ăn để đắc tài thắng lợi nhé. Gió trong đã thổi chan hoa buồm căng đi hai cành, hai cành vậy mà khơi để ra khơi. Khơi vào lòng là con cá hồ la hồ la. Gắn bó với cư dân biển, tín ngưỡng cá ông và lễ hội.
Tế thần, góp phần tạo sự yên.
hơ hơ hơ giờ trống rồi thôi chán để hơ hoa
Triển, con người.
hơ hơ hơ buồm căng đi hãy hơ hơ cành
Vất vả đã.
hơ hơ hơ hãy cành bị mà khơi đi ra khơi ra

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Lễ hội cầu ngư đã trở thành một sinh hoạt tín ngưỡng văn hóa, hàm chứa những giá trị nhân văn cao đẹp.
Đó là sự tích hợp những giá trị văn hóa dân gian truyền thống, đậm sắc biển, được phô diễn trong ngày hội tế thần.
Lễ hội cầu ngư không những là dịp để người dân tri ân các thế hệ tiền nhân, những người có công trong việc phát triển nghề biển.
Mà còn là dịp đem lại niềm vui, sự hưng phấn cho ngư dân, tạo tâm thế vững tin để bước vào vụ mùa mới.
Thưa quý vị và các bạn, trong hành trình vươn khơi từ đời này sang đời khác, thế hệ này tiếp nối thế hệ kia.
Ngư dân ven biển xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vẫn truyền khẩu những điệu hò đặc sắc, phản ánh đời sống sinh hoạt, công việc mưu sinh hàng ngày.
Như một mạch nguồn nối dài, những câu hò biển, hò khoan trèo cạn đã ngấm vào cát, vào nước và cả tâm thức của những người con dân nơi đây.
Trong đó có nghệ nhân Phạm Thị Niếu. Bà đã dành trọn tấm lòng nhiệt thành để giữ gìn văn hóa quê hương, đưa điệu hò khoan sống lại với cư dân vùng biển Nhân Trạch.
Nghệ nhân Phạm Thị Níu sinh ra ở một làng quê ven biển giàu truyền thống văn hóa.
Ngay từ nhỏ, những làn điệu dân ca hò khoan đã như một nguồn suối mát trong, nuôi dưỡng tình yêu và niềm say mê của người nghệ nhân với văn hóa truyền thống quê hương.
Chồng hy sinh từ khi bà mới 28 tuổi. Vượt qua nỗi đau riêng, bà thay chồng sớm khuya tần tảo chăm sóc các con, dùng lời ca tiếng hát xoa dịu nỗi đau bản thân.
Khi ấy, những câu hò điệu hát không chỉ là niềm vui nhỏ trong cuộc sống, mà đã trở thành điểm tựa tinh thần trong những tháng ngày khó nhọc.
Trải qua thời gian vun đắp, bà càng cảm thấy gắn kết hơn với làn điệu hò khoan mà cha ông để lại.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Những điệu hò khoan cứ thưa dần ở làng quê ven biển này, trăn trở cho một di sản văn hóa đang đứng trước nguy cơ mai một.
Bà Níu cùng hơn 50 cụ cao tuổi ở xã đã đứng ra siêu tầm, khôi phục các làn điệu âm nhạc dân gian, lễ hội truyền thống của làng biển.
Học lại, học bài vở, học hết.
Thì về mình nghĩ ra là mời một số cụ ông, cụ bà mà trước đây có làm cái này.
Có hiểu cái này và có làm văn nghệ lâu năm để tập hợp lại.
Không chỉ dừng lại ở đó, bà cùng những người có tâm huyết đã đứng ra thành lập câu lạc bộ văn nghệ truyền thống của xã do bà làm chủ nhiệm.
Bà đã tìm trong cát những hạt vàng lấp lánh của văn hóa truyền thống miền biển quê hương.
Những nỗ lực đó chỉ nhằm để thực hiện một ước mơ.

Đưa tiếng hát quay trở lại với đời sống văn hóa giàu bản sắc quê mình.
Hiện nay, câu lạc bộ văn nghệ có hơn 50 thành viên tham gia.
Với sự giúp sức của bà Níu, họ cùng tiến hành sưu tầm, phục dựng lại lễ hội cầu ngư hàng năm.
Góp phần khôi phục lại những làn điệu dân ca trong hò khoan trèo cạn và các làn điệu hò biển.
Bà Níu cùng các thành viên khác cũng tích cực đưa các làn điệu xưa truyền dạy cho thế hệ trẻ.
Tuy nhiên, bà cũng trăn trở.
Vì những người trẻ trong làng mê hò khoan còn rất ít nên việc gìn giữ nét văn hóa làng biển còn nhiều khó khăn.
Cả nhiều thế hệ giữ được. Đó.
Mẹ là 75 này, rồi 65 này, 55, 45, 35, 25.
Phải giữ được từng cái lớp người.
Khi nữa mới giữ được.
Chứ còn giữ đường bằng văn bản là không thể giữ được.
Nhưng mà chỉ là.
Để mà chuyên môn hóa trong cái câu lạc bộ này là vì.
Không phải giữ cho các em vô tập múa là hành múa rất là dẻo.
Múa dẻo hơn tác mì.
Nhưng mình hát về dân gian mình hát khó lắm.
Là vì chưa có cái thời gian để truyền dạy cái hát.
Mà phải truyền dạy cái hát vô.
Mọi người đều biết cái hát đó.
Thì khi đó mình mới yên tâm.
Vì ba có cái văn hóa văn nghệ từ từ năm 55 từ nay rồi.
Cho nên sau khi năm 2005 khôi phục lại.
Thì ba đi vận động mời anh em.
Có năng khiếu.
Nói chung là bà vừa đầu tư công vừa đầu tư của.
Để xây dựng phong trào của câu lạc bộ này.
Hơn 50 thành viên của câu lạc bộ.
Dù tuổi đã cao.
Nhưng cùng chung tình yêu với biển quê hương.
với văn hóa truyền thống quê nhà.
Bóng dáng nghiêng nghiêng của những người phụ nữ ngoài 50.
Chẳng ngày nào vắng trên bờ biển này.
Từ sáng sớm.
Cho đến giữa trưa.
Những người phụ nữ này.
Từ khi sinh ra.
Đã bước đi trên cát.
Ngày ngày vẫn gắn bó với mênh mông cát nắng.
Nồng nhiệt niềm đam mê.
Gìn giữ văn hóa dân gian của quê hương.
Bà Níu và các thành viên câu lạc bộ.
Đã làm được điều kỳ diệu.
Đó là đưa mái chèo tâm linh.
Từ quá khứ tới hiện tại và tương lai.
Làm cho dòng chảy văn hóa của mảnh đất.
Nhơn Trạch bao đời nay.
Liền mạch như dòng sông Dinh.
Ngày đêm vẫn chảy ra biển lớn.
Trong cái lễ hội là có một cái phần lễ, một cái phần hội, mà cái phần lễ cúng tế không thể thiếu phần hội. Là cái phần hội này là trước khi vô lễ thì những cái phần hội này là phục vụ hầu ngài để cho ngài vui, xong đó mới đi vô làm lễ. Cho nên nó có cái ý nghĩa là cái phần hội rất là quan trọng.
Mà có cái phần lễ.
Nó không có phản hồi là không được.
Nhờ cái điệu hò.
Điệu hát của tâm linh này.
Mà phục vụ công sản xuất.
Trung lao động.
Thí dụ như là họ dầm sạp.
Trước đây đi thủ công.
Thì phải có cái điệu hò.
Sản xuất ra để.
Động viên lao động.
Tức là gọi là họ dầm sạp.
Cái tay thì chèo.
Nhưng mà cái chân phải dậm.
Có một cái độ âm vang.
Truyền trao những di sản văn hóa quê hương tới thế hệ trẻ.
Nuôi dưỡng trong họ tình yêu.
và sự gắn bó.
Với câu hò điệu múa truyền thống ngàn đời của cha ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Mảnh đất Quảng Bình đầy nắng và gió.
Cùng những người dân chân chất.
Tràn đầy nhiệt huyết với văn hóa dân tộc.
Sẽ là hình ảnh vô cùng gần gũi và đáng nhớ.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn.
hoặc con số điện thoại bốn ba nghìn hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
xin gửi ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.